Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 13 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới, tổng nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.063 ca.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 13 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.063 ca.
Trong ngày, cả nước có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong 1.063 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 918 ca, số ca còn đang điều trị là 110 ca, số ca tử vong là 35 ca.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là ba mươi sáu hai trăm chín mươi chín người
6.299 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 504 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 17.703 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 18.092 người.